Cục ứng dụng và Phát triển Công nghệ thuộc Bộ Khoa học Công nghệ vừa tổ chức hội thảo giới thiệu.
Trình diễn công nghệ đông lạnh nhanh bằng chất lỏng Tomin để nâng cao giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Tại hội thảo, đại diện cấp cao đến từ Nhật Bản, ông Masuda đã giới thiệu về chương trình hỗ trợ nông sản Việt Nam.
Những tính năng cách sử dụng của công nghệ Tomin cũng được các trưởng dự án nước ngoài giới thiệu.
Đồng thời, kế hoạch triển khai khảo sát chuyên sâu về việc áp dụng công nghệ tua bin đã được trình diễn.
Và các sản phẩm đông lạnh được dùng thử.
Theo đó, với kỹ thuật cấp đông thông qua dung dịch rượu ethanol, công nghệ đông lạnh nhanh Tomin.
Sẽ giúp giảm thời gian cấp đông sản phẩm xuống từ 10 đến 20 lần.
Đồng thời vẫn giữ được độ tươi ngon của sản phẩm so với kỹ thuật đông lạnh trong môi trường không khí.
Công nghệ Tomin nhận được sự quan tâm của nhiều nhà sản xuất nông thủy sản tại Việt Nam.
Được kỳ vọng có thể ứng dụng tại Việt Nam trong thời gian tới.